Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 48 dưới sự chủ trì của đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10.
Dự kiến diễn ra từ ngày 20 tháng 10 đến ngày 17 tháng 11.
Kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 sẽ xem xét thông qua một số dự án luật như luật người lao động Việt Nam.
Đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi, Luật Biên phòng Việt Nam, Luật cư trú.
Và nghị quyết của Quốc hội về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Cho ý kiến đối với một số luật giao thông đường bộ, luật công đoàn sửa đổi.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Luật phòng chống ma túy sửa đổi.
Quốc hội cũng sẽ dành thời gian 9,5 ngày để xem xét, quyết định các nội dung.
Kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, bãi nhiệm tư cách đại biểu Quốc hội.
Ngày bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Thảo luận các dự thảo văn kiện trình Đại hội Đảng 13 và 4 dự án luật trình cho ý kiến.
Nghe báo cáo kết quả giải trình về an ninh nguồn nước.
Quản lý an toàn hồ đập và thực trạng giải pháp phát triển điện lực.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 19,5 ngày.
Đợt 1 khai mạc kỳ họp bắt đầu từ ngày 20 tháng 10 và kết thúc vào ngày 28 tháng 10.
Đợt 2 bắt đầu từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 17 tháng 11.